Chiều ngày 29 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam.
Phối hợp với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh tổ chức lễ ký kết chương trình.
Phối hợp thực hiện công tác dân vận, cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Quảng Ninh là địa phương thứ 10 trong cả nước mà Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển.
Triển khai ký kết chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Việc triển khai chương trình đã góp phần nâng cao nhận thức, hiểu biết của nhân dân.
Về chức năng nhiệm vụ của cảnh sát biển Việt Nam trong quá trình thực thi nhiệm vụ trên biển.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, các doanh nghiệp, nhân dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Và các cơ quan đơn vị, cán bộ, chiến sĩ lực lượng cảnh sát biển cùng chung sức xây dựng.
Bảo vệ và phát triển kinh tế biển, tham gia xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.
Nâng cao chất lượng cuộc sống, môi trường tự nhiên, môi trường sống cho người dân vùng ven biển, hải đảo.
Hỗ trợ ngư dân phát triển kinh tế biển, giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới.
Giúp ngư dân vươn khơi bám biển, góp phần giữ vững an ninh chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.